Trước phiên chất vấn sáng nay, bên lề hành lang Quốc hội, các đại biểu Quốc hội đã đánh giá về việc thực hiện các cam kết của các vị trưởng ngành tại các kỳ họp trước đây trên nhiều lĩnh vực như nội vụ, giáo dục, thực thi pháp luật.